Ngày 19 tháng 12, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức buổi gặp mặt các tướng lĩnh Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo tỉnh, cán bộ sĩ quan quân đội qua các thời kỳ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt thân mật, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của các tướng lĩnh.
Các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cùng cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã trao 10 huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, hạng ba.
Tặng các cá nhân nguyên là cán bộ chiến sĩ chỉ huy các đơn vị của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam.
Vì đã có những thành tích xuất sắc trong huấn luyện chiến đấu, tham gia củng cố và xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh trong suốt những năm qua.